Vào những ngày cuối năm này, khi tất cả mọi người đều đang hối hả trở về nhà để chuẩn bị chào đón cho năm mới Canh Tý.
Thì tại Bệnh viện Nhi Trung ương, phía sau những bức tường của bệnh viện, những bệnh nhân đặc biệt ở đây vẫn đang gồng mình chống chọi với bệnh tật.
Họ là những bệnh nhi và những gia đình có bệnh nhi mắc bệnh hiếm.
Cũng đào, cũng quất, cũng hoa, cũng những phần trang trí lung linh đầy màu sắc, cũng đông người qua lại.
Thế nhưng, đây lại là khung cảnh tại một khoa đặc biệt của Bệnh viện Nhi Trung ương, khoa nội tiết, chuyển hóa, di truyền.
Nơi chỉ có những bệnh nhân là các bệnh nhi bệnh hiếm.
Vẫn như những ngày trong năm, cứ một tuần một lần, chị Phùng Thị Sáu ở xã Sơn Đà, huyện Ba Vì, Hà Nội lại đưa con đến kiểm tra sức khỏe và truyền thuốc.
Còn chị, cháu Phùng Nhật Phi bị mắc phải một căn bệnh hiếm có tên gọi chuyển hóa di truyền tuýp 2.
hay còn gọi là nhiễm mucopolysaccharide. Lúc mà biết cháu mắc cái căn bệnh hiếm này, gia đình cũng buồn lắm, cũng rối ren rồi thì đưa cháu đi khám ở dưới này liên tục tục.
Với các bệnh hiếm, bệnh nhân sẽ phải điều trị suốt đời.
Thế nên với họ, dù ngày Tết hay ngày thường thì những bệnh nhi hiếm ở đây vẫn phải đều đặn đến thăm khám.
Truyền thuốc điều trị.
Cũng bởi thế mà không biết từ bao giờ, những bệnh nhi và người nhà bệnh nhi ở đây lại trở nên thân thiết như một gia đình.
Và niềm vui duy nhất của họ là các bệnh nhi được truyền thuốc, được điều trị.
Ngày Tết này thì là ví dụ như ngày người ta là được về đoàn tụ với cả gia đình.
Đây thì là con nó có bệnh tật thì tôi phải đến phải đưa con đến để truyền cho nhà nước.
Tạo điều kiện cho như thế rồi thì thôi, chúng tôi cũng cố gắng có con thì là được như thế này là cũng là hạnh phúc lắm rồi ạ.
Điều trị suốt đời thì Tết hay không Tết thì vẫn cứ phải điều trị như nhau.
Có điều là các cái hoạt động về mặt hành chính thì có thể là gián đoạn một thời gian ngắn.
Chúng tôi thông thường là thu xếp để đảm bảo đủ thuốc men rồi thì các sản phẩm dinh dưỡng đặc biệt.
Đối với các cháu mà rối loạn chuyển hóa để các cháu có thể là tự điều trị và chăm sóc tại nhà.
Thêm nữa là những cháu nào mà đang cần truyền những enzym đặc biệt ở tại bệnh viện thì các hoạt động vẫn như bình thường.
Thậm chí là 30 Tết và mùng 1 Tết và trong tất cả các ngày Tết.
Thống kê cho thấy 85% các bệnh hiếm là do nguyên nhân di truyền.
Nghĩa là các bệnh nhân đã mắc bệnh từ trước khi sinh và được chẩn đoán bệnh sau khi sinh.
Vì vậy bên cạnh việc truyền thuốc đầy đủ.
Đúng lịch, thì những người chăm sóc bệnh cần lưu ý tăng cường tìm hiểu vấn đề liên quan tới các bệnh hiếm.
Để biết cách phát hiện sớm các biểu hiện bất thường hoặc liên hệ với các mạng lưới tại các địa phương.
Để xử lý kịp thời, an toàn khi có vấn đề xảy ra, đặc biệt vào các dịp lễ Tết.